Kiểu ai cũng thế thôi, phụ huynh nào cũng kỳ vọng là sự thay đổi đấy, nhưng cuối cùng thì cũng không được. Thưa quý vị và các bạn, sau nhiều lần sửa đổi và hoàn thiện, dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của toàn xã hội.
Theo kỳ hạn đặt ra thì từ năm học 2018-2019, một số bậc phổ thông sẽ bắt đầu triển khai áp dụng chương trình sách giáo khoa mới.
Bỏ qua những vấn đề về học thuật thì điều mà nhiều người, nhiều gia đình đang quan tâm đó là chương trình phổ thông mới lần này sẽ làm thay đổi những gì.
Cách dạy và học ở các trường phổ thông.
Và giáo viên, nhân tố quan trọng quyết định sự thành công của đổi mới lần này sẽ phải chuẩn bị để thích ứng ra sao?
Đó là câu hỏi của xã hội và cũng là nội dung chính trong chương trình Đường tới tương lai số đầu tiên muốn đề cập tới.
Trước hết, hãy cùng chúng tôi đến với những điểm mới căn bản trong dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể.
Chương trình giáo dục phổ thông mới chia làm hai giai đoạn khác biệt.
Là giáo dục cơ bản và định hướng nghề nghiệp.
Giai đoạn giáo dục cơ bản từ lớp 1 đến lớp 9 nhằm trang bị tri thức văn hóa nền tảng để học sinh có thể tiếp tục học lên hoặc học nghề.
Cụ thể, cấp tiểu học sẽ gồm các môn học bắt buộc toàn phần là tiếng Việt, toán, ngoại ngữ 1, giáo dục lối sống, cuộc sống quanh ta, tìm hiểu xã hội, tìm hiểu tự nhiên, công nghệ.
Các môn học bắt buộc có phân hóa, nghĩa là một số chủ đề là bắt buộc, một số chủ đề là tự chọn, gồm thế giới công nghệ, tìm hiểu tin học, giáo dục thể chất, nghệ thuật, hoạt động trải nghiệm sáng tạo.
Môn học tự chọn gồm tiếng dân tộc thiểu số.
Với cấp trung học cơ sở, các môn học bắt buộc toàn phần gồm ngữ văn, toán, ngoại ngữ 1, giáo dục công dân, khoa học tự nhiên, lịch sử và địa lý.
Các môn bắt buộc có phân hóa gồm tin học, công nghệ và hướng nghiệp, giáo dục thể chất.
Nghệ thuật, hoạt động trải nghiệm sáng tạo. Môn học tự chọn ở cấp học này là ngoại ngữ 2 và tiếng dân tộc thiểu số.
Giai đoạn giáo dục định hướng nghề nghiệp từ lớp 10 đến lớp 12 đảm bảo cho học sinh tiếp cận với nghề nghiệp.
Lớp 10 là thời gian dự hướng nghề nghiệp.
Học sinh học tất cả 11 môn học bắt buộc là ngữ văn, toán, giáo dục kinh tế và pháp luật, lịch sử, địa lý, vật lý, hóa học, sinh học, thiết kế và công nghệ.
Ngoại ngữ 1, giáo dục quốc phòng và an ninh.
Tin học, giáo dục thể chất, hoạt động nghệ thuật, hoạt động trải nghiệm sáng tạo là những môn bắt buộc có phân hóa.
Môn học tự chọn là ngoại ngữ 2.
Đến năm lớp 11, 12, học sinh sẽ học 4 môn bắt buộc gồm ngữ văn, toán, ngoại ngữ 1, giáo dục quốc phòng an ninh.
Hai môn bắt buộc phân hóa là giáo dục thể chất và hoạt động trải nghiệm sáng tạo.
Học sinh tự chọn bắt buộc ít nhất 5 môn phục vụ định hướng nghề nghiệp.
Trong số các môn sau đây: giáo dục kinh tế và pháp luật, lịch sử, địa lý, vật lý, hóa học, sinh học, khoa học máy tính, tin học ứng dụng, thiết kế và công nghệ, mỹ thuật, âm nhạc và chuyên đề học tập.
Bắt đầu từ cái việc mà mình phân tích cái bối cảnh ở trong nước, ở thế giới.
Từ đó mình đặt ra cái yêu cầu đào tạo nhân lực như thế nào và căn cứ vào các mục tiêu giáo dục.
Đã được luật giáo dục xác định thì mình phải hình dung được chuẩn đầu ra của học sinh là như thế nào.
Mình muốn đào tạo ra những người học sinh có phẩm chất như thế nào, có năng lực như thế nào.
Trên cái cơ sở mình xác định được cái chuẩn đầu ra đó thì mình mới xác định là vậy thì phải dạy cho học sinh những cái môn học nào.
Tất nhiên là để làm chuyện này thì chúng tôi phải thay đổi toàn bộ cái kết cấu.
Đấy, kết cấu của chương trình.
Và chúng tôi sẽ xây dựng những cái chương trình để mà tập huấn cho các bạn có thể quen với cách đọc.
Thì đấy là tình hình ở trung học cơ sở.
Và chúng tôi sẽ dạy để đến khi tốt nghiệp trung học cơ sở, học sinh đã có đầy đủ hệ thống năng lực sử học và kiến thức cơ bản.
Để có thể nếu không học đại học tiếp thì các em đã có những kiến thức rất là cơ bản rồi.
Thế còn lên đến trung học phổ thông thì cái điểm khác biệt nhất tức là lớp 10 chúng ta sẽ có dự hướng.
Đúng không ạ?
Cùng với các môn học khác.
Thì có thể nói là chương trình lớp 10 hoàn toàn viết lại so với.
Trước.
Trong đó chúng tôi sẽ thiết kế khoảng 30% là những bài học mang tính dự hướng.
Dù anh muốn đi đâu, muốn vào học ngành này ngành khác mà cái đại cương không chắc là không học tốt được.
Thế cho nên là chương trình lớp dự hướng chỉ có điều là nó bằng cái chương trình hiện nay là về thời lượng là 1 tiết rưỡi một tuần.
Đến lớp 11, lớp 12 cháu tự chọn.
Chúng tôi vẫn thiết kế lớp 11 là địa lý thế giới.
Lớp 12 là địa lý Việt Nam.
Thiết kế thành các chủ đề.
Rất tiếc là hiện nay là các thầy cô chưa được tiếp cận với cái đó.
Nhưng đấy thì để các thầy cô yên tâm.
Coi là một cái điểm nổi bật ở trong chương trình này.
Đó là cái chương trình này nó phải làm sao mà thật sự là một cái chương trình phát triển phẩm chất năng lực cho học sinh.
Điều đó nó phải thể hiện ở từ cái nội dung dạy học thiết thực.
Từ cái phương pháp dạy học.
Không phải là áp đặt một chiều cho học sinh.
Từ cái cách đánh giá.
Mình phải đánh giá.
Như thế nào để hỗ trợ cho dạy học.
Còn nếu bây giờ mình học như thế này.
Nhưng mà đánh giá thì lại là toàn những kỳ thi kiểm tra kiến thức.
Kiểm tra một vài cái kỹ năng giải bài tập.
Thì nó không giải quyết được cái vấn đề.
Và đặc biệt là chương trình này nó phải là một chương trình mở.
Nhưng còn cái khâu quan trọng là giáo viên.
Thì anh chị em giáo viên.
Họ cũng không lạ với các phương pháp dạy học mà đưa trong chương trình này.
Bởi vì từ 5, 7 năm nay thì Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đã đưa nhiều phương pháp mới vào nhà trường rồi.
Anh chị em giáo viên.
Cũng không lạ với các cái nội dung khoa học ở trong chương trình này.
Nhưng có một vài cái nó sẽ khó.
Một là dạy tích hợp.
Thế thì trước mắt mình chưa thể có giáo viên dạy tích hợp ở trung học cơ sở.
Thì mình phải trước mắt là hai giáo viên.
Là ba giáo viên phải phối hợp với nhau.
Mỗi anh thì dạy cái phân môn của mình.
Ngoài ra thì có những chủ đề liên kết giữa các phân môn.
Thì sẽ phải chọn những người được bồi dưỡng tập huấn tốt nhất để mà dạy.
Nhưng mà dần dần thì sẽ phải khắc phục.
Và các trường sư phạm sẽ phải tính đến chuyện là đào tạo giáo viên có thể dạy tích hợp được.
Để đào tạo một người giáo viên cho một bộ môn thì phải có 4 năm học sư phạm.
Thế thì 4 năm học sư phạm ấy mà bây giờ sẽ lấy giáo viên ở đâu để cho ngay sang năm.
Tháng 9 năm 18 là phải có một đội ngũ giáo viên để dạy những bộ môn như là hoạt động trải nghiệm sáng tạo.
Đấy là một vấn đề.
Vấn đề thứ hai đó là sẽ có trường hợp thừa giáo viên.
Trường hợp này có lẽ là thậm chí còn đáng lo ngại.
Như bọn tôi ra trường lâu lắm rồi thì không được đào tạo môn này.
Bây giờ muốn đưa học sinh đi trải nghiệm thực tế thì mình phải có chuyên môn về trải nghiệm thực tế.
Thì cái bài học nó có hiệu quả được.
Đấy thì cái khâu đào tạo giáo viên, khâu bồi dưỡng lại giáo viên thì nó cũng là một vấn đề mà cần phải quan tâm.
Trong dự thảo chương trình giáo dục phổ thông mới, hoạt động trải nghiệm sáng tạo cũng là một điểm nhấn quan trọng.
Và trở thành một hoạt động độc lập.
Về bản chất của trải nghiệm sáng tạo là sự vận dụng nội dung môn học.
Để thực hành, vận dụng, giải quyết các vấn đề khác nhau trong cuộc sống.
Vì thế, vấn đề này cũng làm nảy sinh nhiều ý kiến trái chiều.
Tại thư viện của trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú.
Ở đây không chỉ có sách, tạp chí mà còn có rất nhiều những mô hình, sản phẩm sáng tạo của học sinh.
Sau những chuyến đi trải nghiệm thực tế.
Theo đại diện của nhà trường thì việc trải nghiệm thường xuyên là cách học gần gũi và hiệu quả nhất.
Để làm được điều này thì không chỉ cần có điều kiện về nội dung, kinh phí.
Mà quan trọng là phải huy động được giáo viên ở nhiều bộ môn khác nhau.
Vì thế, nếu hoạt động này trở thành một môn học độc lập do một giáo viên phụ trách.
Thì sẽ rất khó thực hiện.
Mình cho học sinh đi 3 ngày, đi vào nghĩa trang Trường Sơn, nghĩa trang Đường.
Ngã ba Đồng Lộc, thành cổ Quảng Trị hay là viếng mộ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Hay là thăm quê nội quê ngoại Bác Hồ.
Thì đấy là liên môn của 5 bộ môn.
Văn, sử, địa, giáo dục công dân, giáo dục quốc phòng.
Cho nên là cái việc mà phân công cho một hoặc là vài giáo viên cố định.
Để mà thực hiện triển khai cái hoạt động trải nghiệm sáng tạo này thì nó sẽ rất là khó.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, hoạt động trải nghiệm sáng tạo không nên coi là môn học độc lập.
Mà nên lồng ghép vào các môn học khác nhau.
Bởi nếu trải nghiệm sáng tạo là một môn học.
Riêng biệt thì vấn đề đặt ra là nội dung môn học này như thế nào?
Ai là giáo viên phụ trách môn học này?
Và liệu nhà trường có phải đào tạo các giáo viên chuyên về tổ chức hoạt động trải nghiệm sáng tạo hay không?
Chúng tôi thiết kế những cái chương trình mà nó có thể thực hiện ngay trong bốn bức tường, ngay trong lớp học.
Nhưng ở đó giáo viên thì phải hướng dẫn kỹ năng cho các con.
Hướng dẫn các thao tác như thế nào cho các con để các con chiếm lĩnh được cái kỹ năng đó.
Thì khi mà tổ chức các hoạt động trong bốn bức tường thì sẽ là cái cơ hội ra để 100% các con có cơ hội tham gia.
Và thứ hai là lúc đó thì không thể nào nhà trường hay là thầy cô nào đó nói rằng là.
Chúng tôi không có đủ điều kiện để thực hiện tổ chức các con.
Nếu ai đã được đào tạo qua sư phạm thì đều có khả năng để tổ chức hoạt động này.
Nhưng còn việc là tổ chức tốt hay không tốt, đạt yêu cầu hay chưa.
Thì nó lại là vấn đề khác.
Dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể lần này của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Được kỳ vọng như một cú hích chấn hưng nền giáo dục nước nhà.
Được nhìn nhận là có những điểm tiến bộ.
Tuy nhiên, theo nhiều ý kiến, Bộ nên cân nhắc chỉnh sửa một số điểm.
Cho phù hợp hơn với điều kiện thực tế ở Việt Nam.
Học sinh buộc phải chọn 5.
Trong số 14 môn còn lại và 5 môn đó có tổng số tiết trong một tuần không dưới 20 tiết.
Cái điều này nó sẽ gặp khó khăn trong thực tiễn.
Cái thứ nhất là đội ngũ giáo viên của các trường trung học phổ thông về cơ bản là ổn định.
Rất khó có thể thay đổi từng năm.
Đẩy ra hoặc lấy thêm vào.
Trong khi đó chúng ta để cho học sinh chọn các môn tự chọn bắt buộc theo nhu cầu.
Mà lại chọn nhiều môn như thế thì nó sẽ khó lòng mà nhà trường đáp ứng được.
Và cũng khó lòng mà hình thành một lớp khi chỉ có dăm bảy em.
Chọn một cái nhóm môn nào đó mà thôi.
Theo cái dự thảo hết lớp 10 đến năm lớp 11, 12 là có định hướng nghề nghiệp rồi.
Vậy thì ghi rất rõ là chỉ định hướng những cái kiến thức mà có khả năng là ứng dụng cao.
Vậy thì thế nào là khả năng toán học ứng dụng cao?
Trong khi đó, toán học là một môn mà cung cấp những kiến thức cơ sở các em có thể không cần đến.
Nhưng đào tạo cho con người khả năng tư duy, phương pháp tư duy.
Và những cái phương pháp đấy các em có thể là không sử dụng về mặt toán học.
Nhưng để áp dụng vào trong trường đời.
Áp dụng vào trong cái nghề nghiệp của mình sau này.
Và vì thế cho nên là đối với tất cả các nước thì toán học và ngữ văn là những môn bắt buộc.
Vậy thì với cái chương trình như vậy thì chúng tôi chưa biết là cái nội hàm, những nội dung kiến thức về toán sẽ đáp ứng như thế nào.
Cho nên chúng tôi thấy là về mặt chương trình là cần phải chuẩn bị.
Hơn nữa, tức là chúng ta cũng phải cân nhắc là giữ cái thời lượng kiến thức và cái thời lượng những cái môn học gọi là kỹ năng.
Đấy như thế nào trong chương trình thì cũng chưa nói đến.
Và vì thế cũng đây là một việc mà tượng trưng.
nhưng như có thể làm được ngay
Nhưng là tôi cho rằng cũng là một cái việc mà phải chuẩn bị rất là nghiêm túc.
Thì chúng ta mới xây dựng được một cái chương trình đào tạo chuẩn.
Trong quá trình tác nghiệp và thực hiện chương trình, chúng tôi đã nghe rất nhiều những ý kiến khác nhau từ phía cộng đồng.
Trong đó đa phần đều cho rằng chúng ta cần có cuộc đổi mới toàn diện chương trình giáo dục phổ thông.
Để thoát khỏi những giáo trình vốn được coi là nặng về dạy chữ, nhẹ về dạy người, nặng về kiến thức hàn lâm.
Nhưng lại thiếu kiến thức thực tế.
Yêu cầu về đổi mới giáo dục hiện nay không chỉ dừng lại ở việc khắc phục những tồn tại yếu kém.
Một bài toán của riêng chúng ta mà đã trở thành xu thế của thời đại.
Đổi mới trong giáo dục cũng không phải chỉ là bài toán của riêng ngành giáo dục mà cần có sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Cần có sự vào cuộc của các ngành, các cấp và ngay từ mỗi gia đình.
Đến đây thì thời lượng cho chương trình Đường tới tương lai của chúng tôi cũng đã kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình.